Ngừng tất cả các chuyến bay từ vùng dịch đến Việt Nam và ngược lại, đó là chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải vừa đưa ra về phòng chống viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục Hàng không Việt Nam, Đường sắt Việt Nam, Hàng hải Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các cơ quan có liên quan, chỉ đạo các đơn vị vận tải triển khai khuyến cáo phòng chống dịch cho hành khách.
Kiểm soát chặt chẽ hành khách nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, cần tổ chức cách ly, quản lý kịp thời và chia sẻ các thông tin chi tiết của người mắc bệnh.
Theo yêu cầu của các tổ chức kiểm dịch y tế tại các cửa khẩu hoặc cơ quan y tế có thẩm quyền.